Chủ tịch UBND tp Hà Nội vừa có chỉ thị số 20 yêu cầu các cơ quan đơn vị thực hiện nghiêm kỷ luật, kỷ cương hành chính của cán bộ công chức, viên chức và người lao động dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Lãnh đạo thành phố yêu cầu cán bộ công chức, viên chức và người lao động nâng cao tinh thần, ý thức trách nhiệm, tuân thủ nghiêm các quy định về đạo đức công vụ, kỷ luật kỷ cương hành chính.
Tuyệt đối không sử dụng rượu bia, đồ uống có cồn trong những ngày làm việc, không tham gia đánh bạc, cổ vũ đánh bạc dưới mọi hình thức, nghiêm cấm việc biếu tặng quà Tết cho lãnh đạo cấp trên, đặc biệt sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Các cơ quan đơn vị khẩn trương tập trung tiếp tục triển khai công việc, không sử dụng giờ làm việc để làm việc riêng, đi lễ hội, nghiêm cấm sử dụng ô tô công, ngân sách, tài sản công phục vụ các hoạt động mang tính chất cá nhân.
Người đứng đầu các cơ quan đơn vị sẽ phải chịu trách nhiệm nếu để cấp dưới cơ quan đơn vị do mình quản lý phụ trách xảy ra vi phạm.